Trưa ngày 6 tháng 9, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ nước ta đã tới sân bay quốc tế Wattay, thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bắt đầu tham gia hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân có Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung, Đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam tại ASEAN Nguyễn Hoành Năm và trợ lý Thủ tướng Chính phủ Bùi Huy Hùng.
Đón Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân tại sân bay có đồng chí Sỏn Thanu Thammavong, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban chấp hành Đoàn Thanh niên, Phó Đô trưởng Viên Chăn, Vụ trưởng Vụ Lễ tân Bộ Ngoại giao Lào cùng đông đảo cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Lào. Được tổ chức từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 9, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan có sự tham dự của lãnh đạo 10 nước ASEAN, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Nga.
Ấn Độ, Úc, New Zealand và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Theo dự kiến, hội nghị lần này có tổng số 57 văn kiện, trong đó các lãnh đạo sẽ ký một văn kiện.
Thông qua 19 văn kiện và ghi nhận 27 văn kiện khác.
Lào sẽ ban hành 10 tuyên bố chủ tịch hội nghị, phát huy vai trò chủ động, tích cực và có trách nhiệm.
Đóng vai trò nòng cốt trong một số vấn đề lớn của ASEAN.
Đoàn Việt Nam tham dự các hội nghị cấp cao ASEAN lần này nhằm góp phần thúc đẩy ASEAN liên kết chặt chẽ hơn.
Hoạt động hiệu quả hơn, củng cố đoàn kết, thống nhất và phát huy vai trò trung tâm của ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ toàn diện và thực chất giữa ASEAN với các đối tác đối thoại.